Nhằm kịp thời dự báo chất lượng nước trong hệ thống công trình thủy lợi vùng kẹp giữa hai sông Vàm Cỏ.
Phục vụ lấy nước sản xuất nông nghiệp, Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam liên tục thực hiện việc lấy mẫu nguồn nước.
Để tiến hành phân tích đưa ra dự báo cho người dân kịp thời.
Để đảm bảo yêu cầu giám sát và dự báo chất lượng nước, từ đầu năm đến nay, Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam.
Đã thực hiện lấy mẫu 12 đợt tại 10 vị trí khảo sát trên địa bàn hai tỉnh Long An và Tây Ninh, thuộc vùng kẹp giữa sông Vàm Cỏ.
Sau khi lấy mẫu thì về những chỉ tiêu nào trước nhanh á, mình sẽ đo tại hiện trường, ví dụ như pH, DO, nhiệt độ, rồi độ mặn chẳng hạn.
Rồi xong đó mình sẽ bỏ vô cái bảo quản mẫu, bỏ vô thùng ướp đá, mình đem về trong ngày gửi về phòng thí nghiệm sẽ phân tích những chỉ tiêu còn lại.
Phương pháp phân tích về các chỉ số trong nguồn nước của môi trường.
Nước để đánh giá các chỉ số về ô nhiễm cũng như là pH, DO hay là các chỉ tiêu về độ dẫn, các chỉ tiêu amoni.
Với cái mẫu nước của kỳ này, của cái dự án kỳ này thì pH thì chủ yếu đó là mình nằm ở axit nhẹ, rồi còn các chỉ tiêu DO thì hàm lượng là khá thấp.
Chứng tỏ là cái hàm lượng oxy hòa tan trong nguồn nước lưu bình thấp.
Nên là khi sử dụng nguồn nước cho là nuôi trồng về nông nghiệp.
Hay là nuôi trồng thủy sản thì mình cần có những cái biện pháp để cải tạo nguồn nước cho thích hợp.
Từ việc lấy mẫu phân tích, Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam đã đưa ra những cảnh báo về mức độ xâm nhập mặn trên sông Vàm Cỏ.
Mức độ ô nhiễm nguồn nước cho người dân để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản trên địa bàn.